Chương trình Én Xanh 2019 tìm kiếm và tôn vinh sáng kiến kinh doanh vì sự phát triển bền vững do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Liên hiệp các hội khoa học và công nghệ, Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc và Trung tâm Hỗ trợ Sáng kiến Phục vụ Cộng đồng phối hợp tổ chức chính thức đã khởi động tại Hà Nội.
Trong thời gian từ nay đến hết tháng 10 năm 2019 sẽ có nhiều hoạt động chia sẻ, tìm kiếm, lựa chọn các sáng kiến tại nhiều địa phương trên toàn quốc.
Năm 2019, chương trình sẽ tập trung vào 5 nội dung chính là nông nghiệp bền vững, môi trường và biến đổi khí hậu, du lịch bền vững, trao quyền cho phụ nữ và kinh doanh bao trùm và đa dạng.
Những sáng kiến tham gia chương trình sẽ có cơ hội nhận giải thưởng bằng tiền mặt lên đến 100 triệu đồng, cùng cơ hội được kết nối với các nguồn lực tài chính lên đến 300.000 đô la Mỹ một sáng kiến đến từ các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
năm hai nghìn mười chín chương trình sẽ tập trung vào năm nội dung chính là nông nghiệp bền vững môi trường và biến đổi khí hậu du lịch bền vững trao quyền cho phụ nữ và kinh doanh bao trùm và đa dạng
những sáng kiến tham gia chương trình sẽ có cơ hội nhận giải thưởng bằng tiền mặt lên đến ba trăm linh triệu đồng cùng cơ hội được kết nối với các nhà đầu tư trong và ngoài nước
Các đại sứ quán, các cá nhân, doanh nhân có ảnh hưởng trong cộng đồng cùng hàng trăm doanh nghiệp xã hội.